Thưa quý vị, nhằm kịp thời phát hiện những trường hợp mắc Covid-19 là người dân trên phương tiện được phép vào thành phố.
Tại ba chốt kiểm soát dịch liên ngành ở các cửa ngõ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm nhanh Sars CoV-2.
Cho toàn bộ tài xế và người trên phương tiện, kể cả trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước đó.
Hiện tại Đà Nẵng đã đóng các cửa ngõ ra vào thành phố, chỉ còn 3 chốt kiểm soát liên ngành.
Tại đường Tạ Quang Bửu, quận Liên Chiểu, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn và trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Phước.
Tại đây, 100% người trên các phương tiện vào thành phố sẽ được lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Kể cả những trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính với Covid-19 trong vòng 72 giờ đều phải lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Tại các chốt kiểm soát liên ngành.
Trường hợp những phương tiện chỉ đi ngang qua thành phố thì không thực hiện xét nghiệm.
Tất cả chi phí xét nghiệm.
xét nghiệm đều được miễn phí

Mầm bệnh từ bên ngoài thì nó đi vào thành phố rất là khó, mà bên trong thành phố thì sẽ phát hiện được và có cách xử lý, thì tôi thấy Đà Nẵng làm cái biện pháp này rất là tốt. Anh làm bên vận tải thì tài xế thì ra vào nhiều nguy cơ thì nó nguy cơ lây nhiễm nó còn cao hơn những người khác. Vì mỗi lần đi đi về thì mình nếu mà test xong có kết quả thì mình vẫn yên tâm mình để mình về nhà, về nơi công ty để.
Sau khi chốt chặn các cửa ngõ, lượng xe trung bình vào thành phố Đà Nẵng.
Tại ba chốt kiểm dịch tăng lên gấp đôi với khoảng gần 7.000 lượt xe.
Tương ứng với 11 người mỗi ngày.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại các chốt đã tiến hành phân luồng từ xa.
Để đảm bảo bố trí giãn cách, không tập trung đông người.
Soát khi mà test nhanh tầm trung bình từ 25 đến 10 phút một trường hợp.
Cho nên là lưu lượng phương tiện nó tập trung lại rất là lâu.
Cho nên chúng tôi cũng có triển khai phương án là phân luồng từ xa.
Từ giáp ranh Quảng Nam cho đến địa phận của mình là tách ra từng xa từng đoạn.
Còn những tài xế nào mà test rồi xong khi chờ kết quả.
Chúng tôi đưa lên những tuyến, những đoạn đường vắng hơn để mà chờ đợi trong vòng 25 đến 30 phút.
Để mà khi nào có giấy thì chúng tôi cho đi.
Đối với những trường hợp dương tính sẽ được cách ly tạm thời.
Vận chuyển đến trung tâm y tế để cách ly và xét nghiệm khẳng định lại bằng phương pháp real time PCR.
Hiện tại, ở các chốt kiểm soát liên ngành, lượng phương tiện được điều tiết hợp lý.
Không xảy ra tình trạng ung tắc.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 21 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng đã triển khai khẩn cấp kế hoạch.
Hỗ trợ miễn phí 5.000 tấn rau củ cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam chống dịch COVID-19.
Trong 25 ngày liên tục từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Theo đó, các lực lượng đoàn thanh niên, ngành nông nghiệp, lực lượng công an.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt và các huyện Lâm Hà, Đức Trọng, Đơn Dương, Lạc Dương.
Cùng các sở ngành đơn vị triển khai hỗ trợ tổng khối lượng 5.000 tấn rau củ.
Quả cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Chủng loại nông sản được chọn có thời gian bảo quản dài, đảm bảo chất lượng cao.
Mà Đà Lạt và khu vực phụ cận có như bắp sú, cải thảo và các loại củ quả khác.
Dự tính tổng kinh phí hỗ trợ 5.000 tấn nông sản tương đương với 30 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách của tỉnh Lâm Đồng chi 50%, phần còn lại sẽ do các huyện.
Thành phố thuộc tỉnh và hỗ trợ từ người dân doanh nghiệp.
Nông sản sẽ được tập kết tại thành phố Hồ Chí Minh ở một điểm.
Từ đây lực lượng quân đội sẽ phân phối đến tận các hộ dân vào sáng ngày 23 tháng 8.
Chiến dịch tiếp viện nông sản đã xuất phát vào đêm hôm qua ngày 21 tháng 8.
Siết chặt thực hiện giãn cách xã hội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành công văn khẩn về việc tăng cường kiểm soát các nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Theo công văn, từ 0 giờ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9 năm 2000.
Lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ hay còn gọi là shipper sẽ tạm ngưng hoạt động.
Tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Với các quận huyện còn lại, shipper chỉ được hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu.
Nhận diện riêng theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, kể từ ngày 25 tháng 8 thì đường sắt Việt Nam sẽ không tổ chức chạy tàu khách thường xuyên.
Trên tuyến Bắc Nam chỉ tổ chức tại các đoàn tàu hàng.
Cụ thể, ngành đường sắt thực hiện bãi bỏ tàu SE 8 xuất phát tại ga Sài Gòn kể từ ngày 23 tháng 8.
Và bãi bỏ tàu se 7 xuất phát tại ga Hà Nội.
Kể từ ngày 25 tháng 8 cho đến khi có lệnh mới. Đối với hành khách đã mua vé đi trên các đoàn tàu SE 7, SE 8.
Sẽ được làm thủ tục trả và bảo lưu tiền vé.
Hành khách có thể thực hiện việc trả vé online hoặc tại ga đối với các địa phương không thực hiện giãn cách.
Trong trường hợp hành khách không thể đến ga làm thủ tục trả vé do địa phương đang thực hiện.
Các biện pháp hạn chế người dân đi lại để phòng chống dịch.
Thì người dân có thể trả vé sau thời gian tàu chạy theo quy định.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo.
Tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 22 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 7 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 1 ca tại cộng đồng và 6 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bổ theo quận huyện gồm Đống Đa 2 ca, Đông Anh 2 ca, Bắc Từ Liêm 1 ca.
Ba Đình 1 ca và Gia Lâm 1 ca.
Trước diễn biến của dịch bệnh, Hà Nội quy định người dân qua 67 chốt kiểm dịch ở cửa ngõ thủ đô.
Và nơi giáp danh với các tỉnh bắt buộc phải kê khai trên hệ thống phần mềm của Bộ Công an.
Phần mềm dựa trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được triển khai từ ngày 11 tháng 8.
Cho phép công dân khai báo trước thông tin cá nhân, dịch tễ và nhận mã QR để quét mã kiểm tra khi đi qua trạm.
Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ cung cấp ứng dụng với tên VNEID trên thiết bị di động.
Để người dân dễ dàng sử dụng hơn khi khai báo y tế.
Dự kiến vào cuối tháng 8, ứng dụng sẽ được triển khai.
Trong khi đó, để nâng cao hiệu quả điều trị cho F0 trong cộng đồng.
Ngành y tế tp Hcm đã bắt đầu triển khai mô hình trạm y tế lưu động.
Mỗi trạm y tế lưu động này sẽ chỉ chăm sóc cho từ 50 cho đến 100 F trên địa bàn.
Và dự kiến thành phố sẽ lập 400 trạm y tế lưu động để phủ sóng đến nhiều địa bàn có F0 điều trị tại nhà.
trạm y tế lưu động phường mười một quận ba là trạm y tế lưu động

Thiết lập đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh với nhân lực là một bác sĩ và hai điều dưỡng.
Trạm này hiện quản lý hơn 70 F đang cách ly tại nhà với đầy đủ các trang thiết bị.
Thậm chí có cả giường cấp cứu và oxy sẵn sàng cho những ca bệnh tiến triển bất thường.
Mô hình trạm y tế lưu động này do Chính phủ và Bộ Y tế ban hành.
Và thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên triển khai.
Bốn trăm linh trạm y tế lưu động được thiết lập dự kiến để chăm sóc cho trên 180.000 bệnh nhân f.
Điều trị tại cộng đồng.
Với mô hình này, các y bác sĩ tiếp cận gần hơn với tình hình sức khỏe của từng bệnh nhân.
Và hỗ trợ người bệnh khi họ cần tư vấn.
Nhất là sẽ cung cấp trực tiếp và miễn phí các thiết bị y tế, thuốc men.
Và chăm sóc sức khỏe khi họ có tiến triển bất thường.
Vào tối ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã lập biên bản xử lý 8 trường hợp đến từ các phường xã khác nhau trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Về hành vi tụ tập đông người không đeo khẩu trang.
Vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Vào tối cùng ngày, trong lúc tuần tra, lực lượng chức năng phường Tân Phú đã phát hiện.
Nhóm 11 thanh thiếu niên đang tụ tập bất chấp quy định phòng chống dịch COVID-19.
Để vui chơi tập thể dục tại công viên Trương Công Định thuộc khu phố Phú Xuân, phường Tân Phú.
Tại thời điểm kiểm tra, chỉ có một số trường hợp không đeo khẩu trang.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính 8 trường hợp.
Trong đó có 6 trường hợp bị xử lý về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Hai trường hợp không đeo khẩu trang.
Riêng ba trường hợp còn lại do chưa đủ tuổi nên bị xử lý bằng hình thức cảnh cáo, nhắc nhở.
Ngoài vụ việc này, trong sáng ngày 21 tháng 8, lực lượng chức năng phường Tân Phú.
Cũng đã kiểm tra phát hiện hai địa điểm tụ tập đông người, lập biên bản xử lý một chủ quán.
Bốn vị khách và 4 shipper về hành vi không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.